Còn tại Bình Phước, đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đến thăm và làm việc với tỉnh.
Về việc phát triển điều bền vững và nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Với đặc thù của tỉnh thuần nông, Bình Phước hiện có hơn 80% số dân sống ở nông thôn.
Thời gian qua, sản xuất nông nghiệp có nhiều thuận lợi cho người dân đã biết áp dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật vào sản xuất.
Nên năng suất sản lượng các loại cây trồng nâng lên, đời sống của nhân dân ngày càng được cải thiện.
Toàn tỉnh Bình Phước hiện có 1.000 trang trại, gần 1.300 tổ hợp tác và 86 hợp tác xã nông lâm nghiệp.
Theo kế hoạch, năm 2016, ngành nông nghiệp Bình Phước phấn đấu đạt tổng giá trị sản xuất tăng 5% so với năm 2015.
Tại buổi làm việc, đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn nhấn mạnh.
Để phát triển một nền nông nghiệp hiệu quả, hướng vào hội nhập, ngành công nghiệp tỉnh Bình Phước cần phải tăng cường.
Việc chuyển giao khoa học công nghệ, ứng dụng khoa học công nghệ vào sản xuất cho nhân dân.
Bên cạnh đó cần phải cải thiện hệ thống phân phối nông sản và thông tin thị trường.
Quy hoạch vùng nguyên liệu, hình thành các vùng sản xuất hàng hóa tập trung để cung cấp sản phẩm nông nghiệp sạch cho khu vực và xuất khẩu.
Thực hiện đầu tư thâm canh, ứng dụng các giống mới và quy trình sản xuất tiên tiến.
Nhằm tạo ra diện mạo mới cho ngành nông nghiệp tỉnh Bình Phước.